Thưa quý vị, sau 10 ngày xuất quân thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Thì đoàn công tác cứu hộ quốc tế Bộ Công an Việt Nam đã xuất sắc hoàn thành nhiệm vụ.
Và trở về vào chiều ngày hôm qua là ngày 19 tháng 2.
Những kết quả đạt được trong chuyến công tác đã thể hiện bản lĩnh, tính nhân văn, chuyên nghiệp cao.
Khẳng định năng lực tham gia và khả năng hoàn thành các nhiệm vụ quốc tế của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Ghi nhận những nỗ lực cố gắng của 24 cán bộ chiến sĩ.
Vào chiều qua, thì lãnh đạo Bộ Công an cùng đại diện các ban bộ ngành đã có mặt tại sân bay quốc tế Nội Bài để đón, khen thưởng, động viên.
Sau đó thì vào đêm qua tại thành phố Hồ Chí Minh, đại diện ban giám đốc công an thành phố Hồ Chí Minh cùng gia đình 5 cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tham gia đoàn công tác của Bộ Công an đã có mặt tại sân bay Tân Sơn Nhất để đón đồng đội cũng như người thân của mình trong niềm tự hào và cảm phục.

Gặp đâu người dân người ta cũng cảm ơn Việt Nam rất là nhiều, nên chúng tôi cảm thấy rất là vui.
Lúc trước cũng hơi lo nhưng mà bây giờ là quen rồi. Bây giờ mà thấy anh mà làm việc tốt như vậy thì em cũng tự hào.
Rồi cũng động viên anh, biết là khó khăn nhưng mà cũng động viên anh, anh làm việc tốt thì em đây cũng ủng hộ hết sức.